Hoa hay là cụm mô hình. Hà Nội sẽ sử dụng 10 mẫu thiết kế được lựa chọn từ cuộc trang trí thành phố năm hai nghìn.
Để trang trí cho thủ đô vào dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán với chủ trương.
Sẽ trang trí vừa phải, phù hợp với văn hóa người Hà Nội chứ không sáng trưng, sáng rực.
Mô hình trang trí khuê văn các, biểu tượng của thủ đô kết hợp với mẫu thiết kế hoa đào.
Cũng được treo dọc nhiều tuyến phố lớn.
Đối với các cơ quan công sở và nhà dân, đặc biệt là xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Thành phố khuyến khích các đơn vị sơn sửa mặt ngoài trước Tết âm lịch.
Vận động người dân trang trí chậu hoa và tiểu cảnh, những mẫu thiết kế đơn giản trang nhã.
Không màu mè tại các tuyến phố chính của thủ đô vừa tiết kiệm được chi phí.
Vừa phản ánh được không khí vui tươi dịp Tết Nguyên đán 2019.
Việc chuẩn bị chú đáo từ tổ chức cuộc vận động sáng tác đến lựa chọn kỹ càng các hình thức.
Và chủ đề trang trí đã khiến cho Hà Nội thêm phần rực rỡ, lung linh khi Tết đến xuân về.
Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Hàn Quốc kêu gọi người dân ủng hộ Triều Tiên tham dự Olympic Pyeongchang 2015.
Chính phủ Mỹ đóng cửa ngày thứ ba liên tiếp do không có ngân sách hoạt động.
Liên quan đến mối quan hệ liên triều, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in vừa đưa ra lời kêu gọi công chúng.
Ủng hộ việc Triều Tiên tham dự Olympic mùa đông Pyeongchang 2018 diễn ra tại Hàn Quốc vào tháng tới.
Đồng thời gọi đây là cơ hội hiếm hoi để bắt đầu lại các cuộc đối thoại quốc tế nhằm chấm dứt cuộc khủng hoảng hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên.
Phát biểu tại cuộc họp, Tổng thống Hàn Quốc nhấn mạnh hai bên đang có một cơ hội rất quý giá để giải quyết hòa bình vấn đề hạt nhân Triều Tiên.
Và kiến tạo hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.
Chính nhờ Olympic và Paralympic mùa đông mà Hàn Quốc và Triều Tiên có thể ngồi lại với nhau.
Tổng thống Moon Jae-in cũng cho rằng bản thân việc Triều Tiên tham gia Olympic Pyeongchang 2000.
Sẽ góp phần bảo đảm thành công cho sự kiện thể thao toàn cầu sắp diễn ra.
Đồng thời khẳng định việc tạo ra cơ hội đối thoại khác sẽ không hề dễ dàng.
Ngoài ra, Tổng thống Moon còn kêu gọi người dân ủng hộ thỏa thuận của hai miền về việc lập một đội khúc côn cầu trên băng của nữ chung.
Cho sự kiện thể thao sắp tới, khi xét đến khả năng việc này góp phần nối lại đối thoại giữa hai nước.
Và có thể dẫn tới các cuộc đàm phán về phi hạt nhân hóa.
Cũng trong ngày hôm nay, thủ đô Tokyo của Nhật Bản đã tổ chức cuộc diễn tập sơ tán đầu tiên.
Trong tình huống giả định xảy ra một cuộc tấn công tên lửa đạn đạo.
Người dân địa phương đã tham gia cuộc diễn tập tại các ga tàu điện ngầm và một công viên giải trí ở quận Bungyo.
Sau khi hệ thống cảnh báo khẩn cấp của chính phủ thông báo một tên lửa đang bay tới.
Những người tham gia đã nhanh chóng sơ tán đến các cơ sở dưới mặt đất như ga tàu điện ngầm Kasuga.
Và các tòa nhà dưới sự hướng dẫn của lực lượng cảnh sát.
Các nhân viên tại công viên giải trí Dome City giáp với một sân bóng chày cũng cho ngừng mọi hoạt động vui chơi.
Sau khi có thông báo phóng tên lửa, đồng thời khuyến cáo khách tham quan nhanh chóng di chuyển vào bên trong các tòa nhà.
Giới chức Nhật Bản cho biết, cuộc diễn tập sơ tán này cho phép người dân thành phố có những trải nghiệm thực tế.
Để đưa ra những phản ứng kịp thời khi có tên lửa bay tới.
Chính phủ Mỹ đã bước sang tuần làm việc mới mà không có ngân sách hoạt động.
Đây là ngày thứ ba liên tiếp chính phủ Mỹ phải đóng cửa do phe Dân Chủ và Cộng hòa tại Thượng viện.
Không thể đạt được thỏa thuận chung vì bất đồng trong vấn đề nhập cư.
Điều này dẫn tới việc Thượng viện không thể thông qua dự luật chi tiêu tạm thời cho chính phủ Mỹ.
Thượng viện Mỹ đã hoãn thời điểm tiến hành cuộc bỏ phiếu về một dự luật chi tiêu tạm thời của chính phủ.
Sang 12 giờ trưa ngày hôm nay theo giờ Mỹ, tức là vào khoảng nửa đêm nay theo giờ Việt Nam.
Dự luật sẽ cấp ngân sách cho chính phủ Mỹ đến hết ngày 8 tháng 2.
Và cho phép hàng nghìn nhân viên liên bang.
Trở lại làm việc. Trước đó, thủ lĩnh phe đa số tại Thượng viện Mitch McConnell cũng tỏ ý nhượng bộ với các nghị sĩ dân chủ.
Khi ông cam kết đưa vấn đề nhập cư ra thảo luận trước Thượng viện vào đầu tháng 2.
Nếu vấn đề này đến lúc đó vẫn chưa được giải quyết.
Tôi mong muốn thúc đẩy một tiến trình pháp lý trong đó giải quyết các vấn đề liên quan tới thỏa thuận.
Bảo vệ những người nhập cư trái phép từ khi còn nhỏ khỏi bị trục xuất, còn được gọi là chương trình DACA.
Cũng như an ninh biên giới, tăng chi tiêu quốc phòng và giảm thiểu thiệt hại thiên tai.
Chúng ta đã bàn bạc rất nhiều, nhưng đáng tiếc là đến giờ này vẫn chưa thể thống nhất các ý kiến.
Vì vậy, chúng ta sẽ trở lại với cuộc thảo luận này.
Ngân sách liên bang Mỹ đã hết hiệu lực từ nửa đêm ngày 19 tháng 1 theo giờ địa phương.
Và đã không thể gia hạn do những bất đồng giữa hai đảng xung quanh vấn đề nhập cư.
Theo đó, một số cơ quan liên bang sẽ phải ngừng hoặc thu gọn hoạt động.
Hiện vẫn chưa rõ liệu Thượng viện Mỹ có đạt đủ số phiếu cần thiết từ các nghị sĩ dân chủ.
Để phê chuẩn dự luật chi tiêu tạm thời hay không.
Một vụ nổ bom vừa xảy ra tại một khu chợ ở tỉnh Yala, miền Nam Thái Lan.
Khiến ít nhất 3 người thiệt mạng và 19 người khác bị thương.
Ban chỉ huy các chiến dịch an ninh nội địa của Thái Lan cho biết quả bom cài trên một chiếc xe gắn máy.
Dựng phía trước một quầy bán thịt lợn trong chợ phát nổ đã cướp đi sinh mạng của ba người.
Và khiến 19 người khác bị thương.
Hiện chưa có nhóm nào tuyên bố đứng sau vụ tấn công.
Tuy nhiên, các nhóm ly khai hoạt động ở ba tỉnh cực Nam Thái Lan là Pattani,
Narathiwat và Yala thường tiến hành các vụ đánh bom tại khu vực tập trung đông người Hồi giáo nhất Thái Lan này.
Bạo lực bùng phát tại khu vực cực Nam Thái Lan từ năm 2004 đến nay đã làm hơn 6.600 người thiệt mạng.
Chủ yếu là dân thường.
Theo Tân Hoa Xã, Cục Hải dương Quốc gia Trung Quốc thông báo đã phát hiện một số vệt dầu loang.
Trên biển Hoa Đông, tại khu vực sát vị trí tàu chở dầu Sanchi của Iran bị chìm một tuần trước đây.
Theo thông báo, một vệt dầu loang có chiều dài 5,4 km.
Rộng 1,4 km xuất hiện cách vị trí tàu Sanchi bị chìm khoảng 5 km về phía tây bắc.
Trước đó, Trung Quốc cho biết phát hiện một vệt dầu loang dài 4 km, rộng 400 m.
cách vị trí trên khoảng 5 km về phía đông nam.
Dữ liệu vệ tinh cho thấy ba vệt dầu có diện tích tổng cộng 332 km vuông trong khu vực quan sát.
Vệt lớn nhất đo được là 328 km vuông.
Hôm 6 tháng 1 vừa qua, tàu Sanchi chở 113.000 tấn dầu thô nhẹ từ Iran đã bốc cháy.
Sau khi đâm phải tàu chở ngũ cốc CF Krista.
Đăng ký khu hành chính đặc biệt Hồng Kông, Trung Quốc.
Ở vị trí cách cửa sông Trường Giang 160 hải lý về phía đông.
Vụ việc đã khiến 32 thủy thủ, gồm 30 người Iran và 2 người Bangladesh trên tàu Sanchi thiệt mạng.
Đến chiều ngày 14 tháng 1, con tàu này bắt đầu chìm sau một tuần bốc cháy liên tục.
Cục Thống kê thành phố Thượng Hải vừa thông báo.
Thượng Hải đã trở thành thành phố đầu tiên của Trung Quốc đạt mức GDP là 3.000 tỷ nhân dân tệ.
Tương đương với 469 tỷ đô la Mỹ trong năm 2015.
Thượng Hải đã đạt GDP ở mức 3.010 tỷ nhân dân tệ trong năm 2017 và đạt tăng trưởng GDP 6,9.
Cục Thống kê thành phố Thượng Hải cho biết những con số trên thể hiện rõ nét chất lượng.
Và tiêu chuẩn của sự tăng trưởng kinh tế ổn định ở Thượng Hải.
Cũng như vai trò của thành phố trong việc định hướng phát triển của đồng bằng sông Dương Tử.
Và các khu vực xung quanh.
Việc đạt được mức GDP 3.000 tỷ nhân dân tệ được cho là đã đánh dấu một cột mốc quan trọng.
Và điểm khởi đầu mới, từ đó thành phố sẽ theo đuổi sự phát triển chất lượng cao.
Và nâng cao năng lực cạnh tranh để đạt được sự phát triển ổn định, lành mạnh và bền vững.
Theo đó, mức tăng trưởng của năm 2017 một phần được thúc đẩy bởi sự phối hợp phát triển.
Giữa ngành sản xuất và ngành dịch vụ với tốc độ tăng trưởng lần lượt là 5,8% và 7,5.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.